Kính thưa quý vị, ông bà xưa thường nói rằng là bà con xa không bằng láng giềng gần.
Tuy nhiên thì trong thực tế là đã có rất nhiều vụ việc mâu thuẫn, tranh chấp cá nhân.
Dẫn đến là hàng xóm thượng cẳng tay hạ cẳng chân, xô xát ẩu đả và dùng hung khí gây sát thương lẫn nhau.
Tại thành phố Thủ Đức, một người phụ nữ đã dùng đá chọi vào mặt hàng xóm gây thương tích 12%.
Thông tin về vụ việc này, ngày 29 tháng 9 năm 2022, Viện Kiểm sát Nhân dân tp Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra vừa thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với bà Phạm Thị Thảo về tội cố ý gây thương tích. Tạo sự xô xát giữa con gái bà Thảo với tôi thì lúc đó bà Thảo ném đá bể đầu ngay. Có sự chứng kiến của rất nhiều người. Thì trong 4 năm qua bà Thảo cũng đã từng hăm giết tôi và từng hăm.

Những cái chuyện này hàng xóm với nhau, nhưng mà xô xát ra những cái chuyện đó thì cũng có ảnh hưởng tới là cuộc sống của những người dân ở xung quanh ở đây. Theo tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Thì nguyên nhân bắt nguồn sự việc hành hung nêu trên là do hai gia đình có tranh chấp về đất đai trong suốt nhiều năm.
Cho đến nay, Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức, tp Hcm.
Đã có kết luận cụ thể về việc giải quyết đất đai và cấp lại quyền sở hữu phần đất tranh chấp cho ông Đào Minh Quân.
Nhưng bà Thảo và gia đình vẫn thực hiện hành vi hành hung đối với ông Quân khi ông đang cho xây dựng hàng rào trên khu đất của mình.
trong thời gian qua trên mạng xã hội đăng tải rất nhiều clip hàng xóm vì mâu thuẫn trong tranh chấp đất đai dẫn đến xô xác hành hung lẫn nhau
trong số đó nhiều vụ án đã được đưa ra xét xử và đối tượng hành hung cũng đã nhận mức án thích đáng
Đến xô xát, hành hung lẫn nhau. Trong số đó, nhiều vụ án đã được đưa ra xét xử và đối tượng hành hung cũng đã nhận mức án thích đáng.
Đây thực sự là hồi chuông cảnh báo về mất an ninh trật tự tại các địa phương.
Quy định về pháp lý đã có những quy định rất cụ thể và rõ ràng về tranh chấp đất đai.
Vì vậy, mỗi cá nhân, gia đình nên thực sự bình tĩnh và thượng tôn pháp luật.
Hành xử với nhau theo đúng chuẩn mực xã hội khi giải quyết các mâu thuẫn.